Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc của lùm xùm Tịnh Thất Bồng Lai, mất liên lạc với con gái gần 4 năm nay, gia đình Võ Thị Diễm My đã đi tìm con gái khắp nơi nhưng vô vọng, giờ chỉ còn biết trông đợi vào cơ quan chức năng truy tìm giúp con gái. Ngày nào họ cũng tự hỏi Diễm My.
Cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Long An có thông báo truy tìm Võ Thị Diễm My, sinh năm 1999, thường trú 15/2, đường số 20, khu phố 1, phường Bình Hưng Hòa A, quận Bình Tân, tp Hồ Chí Minh.
Chỗ ở khác 191A ấp Lập Thành, xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa, Long An.
Người này bị triệu tập để phục vụ công tác điều tra vụ án lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Việc truy tìm theo công an tỉnh là có nhận được đơn của người thân Diễm My về việc mất tích.
Gia đình cũng có tố cáo về việc những người Tịnh Thất Bồng Lai đã có những hành vi lạm dụng, xâm hại để Diễm My.
Trước đó, cuối năm 2019, một nhóm người đã đến Tỉnh thất Bồng Lai để tìm Võ Thị Diễm My, trong đó có cha, mẹ của Diễm My.
Theo đó, giữa nhóm người đi tìm Diễm My và nhóm sinh sống ở tỉnh thất Bồng Lai do ông Lê Tùng Vân đứng đầu đã xảy ra xô xát.
Việc mất tích bí ẩn của cô gái này để lại một loạt câu hỏi.
Chưa có lời giải đáp.
Bà Đoàn Thị Tuyết Mai, mẹ ruột Diễm My cho biết, Diễm My vốn là cô bé hiền lành, thông minh, phụ giúp ba mẹ quản lý việc kinh doanh tại nhà và có em trai.
Gia đình vốn sống rất hòa thuận và yêu thương nhau.
Trước khi đến Tịnh Thất Bồng Lai, Diễm My là một cô sinh viên năm ba tại một trường đại học có tiếng ở thành phố Hồ Chí Minh.
Gia đình đã chuẩn bị giấy tờ chờ ngày cháu đi nước ngoài du học.
Thế nhưng mọi thứ đều tan vỡ từ khi Diễm My gặp được nhóm người Lê Tùng Vân và các đệ tử.
Theo bà Mai, năm 2019, gia đình bà đi thiện nguyện ở Vũng Tàu.
Ngay trong đợt này, Diễm My tình cờ quen biết với nhóm người sống trong Tịnh Thất Bồng Lai.
Từ đó Diễm My thường nhận được các cuộc gọi điện thoại rủ về tỉnh thất để học giáo lý tu tập 3 ngày một tuần.
Diệm My có nói với bà Mai rằng tại đây có những người rất tài năng, khi con bà tụ tập nếu đắc đạo sẽ dắt bà theo.
Bà Mai cho biết thật buồn khi Diễm My đã tin vào những điều viển vông, thậm chí bỏ luôn cả chuyến du học mà gia đình đã chuẩn.
Bị sẵn. Bà Mai cho rằng trong vài đoạn clip trên YouTube, Diễm My đã nói về cha mẹ mình một cách bất hiếu, không đúng sự thật.
Khiến bà Mai và ông Võ Văn Thắng, ba của Diễm My cảm thấy sốc và tổn thương.
Theo đó, vào giữa tháng 12 năm 2019, sau khoảng thời gian sinh sống tại tỉnh thất Bồng Lai, gia đình có đến đây để yêu cầu Diễm My trở về nhà.
Con về nhà trong được khoảng thời gian 6 tháng, 11 tháng 6 năm 2020, sau đó cháu đã tìm đủ mọi cách bỏ nhà đi.
Từ việc trốn bằng cửa sổ trong nhà vệ sinh cho đến việc bỏ trốn từ tầng 3.
Từ khi Diễm My bỏ nhà ra đi cho đến nay, tôi và anh Thắng không gặp lại con, mọi liên lạc đều bị cắt đứt.
Tôi và anh Thắng tìm đủ mọi cách nhờ đến các cơ quan chức năng, báo chí, bạn bè, nhưng cho đến thời điểm hiện tại vẫn không có thông tin gì về con.
Ngày đêm chúng tôi mong ngóng thông tin về con.
Sau hơn 4 năm mất liên lạc với Diễm My, kể từ ngày 11 tháng 6 năm 2020, ba mẹ của cô gái trẻ này nhắn nhủ cho con gái.
Vừa qua, cơ quan chức năng đã khởi tố những người liên quan đến sai phạm ở tỉnh thất Bồng Lai.
Do đó nếu đọc được những thông tin này, con hãy quay về nhà với ba mẹ và em trai.
Gia đình vẫn là trên hết, ba mẹ luôn tha thứ, thậm chí không giận hờn hay trách móc về những lỗi lầm con gây ra, bởi con chỉ là nạn nhân trong vụ Tịnh Thất Bồng Lai.
Ông Võ Văn Thắng, ba ruột Diễm My chia sẻ, gia đình luôn tạo mọi điều kiện cho cháu.
Cháu nói muốn đi du học, gia đình cũng tạo điều kiện cho cháu sang nước ngoài du học.
Nhưng vào đêm trước khi chuẩn bị lên máy bay đi du học, cháu đã rời khỏi nhà.
Ngay trong đêm, tôi cùng vợ mình đã gọi điện cho con gái để khuyên ngăn, nhưng cháu cương quyết không chịu đi du học mà muốn đi tu tại Tịnh Thất Bồng Lai do cháu tìm được cái gọi là ánh sáng tại đây, theo như lời cháu nói.
Ngày 24 tháng 10 năm 2019, tôi và vợ đến tỉnh thất Bồng Lai để khuyên con trở về.
Tuy nhiên, vừa nói được vài lời khuyên bảo cháu trở về thì nhóm người trong tịnh thất đã dẫn con gái tôi rời đi.
Vài ngày sau, tôi cùng vợ và anh chị em họ hàng bà con đến tịnh thất tìm Diễm My, nhưng nhóm người này tìm đủ mọi lý do để ngăn cản và còn vu khống vợ chồng tôi ăn cắp số tiền 300 triệu đồng và yêu cầu bồi thường.
Chưa dừng lại, vào giữa tháng 12 năm 2019, như lời vợ tôi kể, cháu về nhà được 6 tháng thì đến tháng 6 năm 2020, cháu My tiếp tục bỏ trốn đến Tịnh Thất.
Sau đó cháu My không rõ do ai xúi đã quay video mắng chửi gia đình.
Còn vu khống cho tôi có những hành vi sàm sỡ đối với cháu và đăng lên nền tảng YouTube. Điều này khiến bậc làm cha làm mẹ vô cùng đau lòng.
Bà Mai cho biết, khoảng giữa tháng 6 năm 2020, tôi nhiều lần liên lạc cho nhóm người trong tỉnh thất bày tỏ mong muốn được gặp con, cũng như đưa cháu trở về đoàn tụ gia đình.
Nhưng mọi hy vọng của tôi đều vô ích khi không có sự phản hồi từ bên Tịnh Thất.
Gia đình cũng từng thuê thám tử nhờ đến phương pháp tâm linh để tìm con nhưng đều không thành.
Chúng tôi đã hết cách.
My giờ ở đâu?
Trước sự mất tích bí ẩn của người con gái trong suốt hơn 4 năm nay, mẹ của Diễm My bày tỏ.
Cháu Diễm My đến Tịnh thất Bồng Lai để tu tập và mất tích từ đó.
Do đó hy vọng các cơ quan chức năng giúp gia đình tiếp tục tiến hành truy tìm tung tích của con.
Đặc biệt xác minh thêm thông tin những người có mối quan hệ với Tịnh Thất Bồng Lai để con sớm được đoàn tụ với gia đình.
Bố mẹ em tìm đủ mọi cách nhờ anh em bạn bè, lực lượng công an giúp đỡ, đã đưa được con gái về.
Nhưng sau đó đành bất lực.
Vì Diễm My tự ý rời bỏ gia đình, không liên lạc.
Nỗi đau khổ của bố mẹ Diễm My gợi lên những cảm thương sâu sắc và đặt ra vấn đề trách nhiệm của chính quyền.
Các tổ chức xã hội trong việc giáo dục bảo vệ trẻ em, hướng trẻ em đến con đường lập nghiệp, lao động và có cuộc sống hạnh phúc.
Bảo vệ trẻ em không chỉ là nhiệm vụ lo an toàn về tính mạng, sức khỏe.
Mà cần bảo vệ các em trước sự lôi kéo, rủ dê của những đối tượng bất hảo, đầu độc tinh thần các em.
Đưa các em vào con đường mê muội, ảo giác, sai lầm.
Những vết thương trên thân thể các em dù đau đớn nhưng có thể chữa lành.
Còn tổn thương về mặt tinh thần, sự lệch lạc về nhận thức, quan niệm, hoang tưởng thì vô cùng khó điều chỉnh, cân bằng, thay đổi.
Cộng đồng cần nâng cao tinh thần cảnh giác, tin tưởng hơn, nhạy bén hơn, quyết liệt hơn.
Trong việc bảo vệ trẻ em trước những chất độc với tinh thần trong xã hội.
Chung tay vì một thế hệ trẻ có tinh thần khỏe khoắn để lập thân, lập nghiệp, xây dựng cuộc sống hạnh phúc.
Thưa quý vị, sau khi Công an tỉnh Long An thông báo truy tìm Diễm My, tung tích của cô gái này vẫn là một ẩn số.
Nếu không tìm thấy Diễm My, vụ án ở Tỉnh thất Bồng Lai có bị ảnh hưởng?
Kể từ khi phát đi thông tin truy tìm Võ Thị Diễm My, 23 tuổi, ngụ quận Bình Tân, tp Hcm.
Cơ quan điều tra công an tỉnh Long An vẫn chưa nhận được thông tin chính xác liên quan.
Cô gái này. Hiện Công an tỉnh Long An đã phối hợp với nhiều tỉnh thành tìm kiếm Diễm My.
Nhằm phục vụ công tác điều tra về những nội dung tố cáo nhóm người ở tỉnh thất Bồng Lai.
Trường hợp không tìm thấy Diễm My cũng không ảnh hưởng nhiều đến quá trình điều tra những sai phạm.
Những tố cáo về nhóm người ở tỉnh thất Bồng Lai.
Nhận định ban đầu, Diễm My có thể là nhân chứng, bị hại hoặc người liên quan.
Cơ quan điều tra tìm kiếm để củng cố thêm hồ sơ chứng cứ trong vụ án Tịnh thất Bồng Lai.
Thời gian qua, cơ quan điều tra đã nhiều lần đề nghị bị can Lê Tùng Vân cùng các bị can khác.
Ở tỉnh thất Bồng Lai cung cấp thông tin liên quan Diễm My nhưng chưa có kết quả.
Trước đó, ngày 16 tháng 5 năm 2022, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Long An.
Đã thông báo chính thức về việc truy tìm Võ Thị Diễm My.
Ngoài thường trú ở quận Bình Tân, tp Hcm, Diễm My từng ở địa chỉ 191A, ấp Lập Thành.
Xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An, còn gọi là Tịnh Thất Bồng Lai.
Hay Thiền Am bên bờ vũ trụ.
Giải thích về lý do truy tìm Diễm My, đại diện Công an tỉnh Long An xác nhận.
Tiếp tục nhận được đơn của người thân Diễm My về việc cô gái này mất tích trong thời gian dài.
Gia đình Diễm My cũng đã tố cáo nhóm người Tỉnh thất Bồng Lai có hành vi lạm dụng.
Giở trò đồi bại với cô gái.
Do đó, cơ quan điều tra ra thông báo truy tìm để làm rõ vụ việc.
Và những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật gửi tới quý vị và các bạn.
Xin cảm ơn quý vị quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.